Thực hiện nghị quyết 36A của Chính phủ về chính phủ điện tử, nghị quyết 19 về cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia, Nghị quyết 35 về hỗ trợ phát triển doanh nghiệp đến năm hai nghìn.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã triển khai xây dựng và vận hành chính thức cổng dịch vụ công trực tuyến của Bộ.
Tới dự có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Phát biểu tại lễ khai trương, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam khẳng định.
Việc Bộ Lao động Thương binh và Xã hội hiện đại hóa hành chính và ứng dụng công nghệ thông tin.
Sẽ giúp nâng cao hoạt động hỗ trợ người dân, đối tượng, doanh nghiệp và các tổ chức trong việc tiếp cận thủ tục hành chính.
Đặc biệt góp phần nâng cao chỉ số phát triển chính phủ điện tử của Việt Nam.
Cổng dịch vụ công trực tuyến của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội sẽ là địa chỉ duy nhất.
Đối với toàn bộ các dịch vụ công trực tuyến mức độ 3, mức độ 4, công khai và minh bạch kết quả xử lý hồ sơ thủ tục hành chính đến mọi đối tượng.
Dưới cái sự quản lý nhà nước của Bộ Thông tin Truyền thông, hướng dẫn về kiến trúc, về chuẩn kết nối và về tất cả các cái tiêu chuẩn kỹ thuật có liên quan.
Thì chúng ta cùng làm đồng khởi và chúng ta sẽ kết nối lại được với nhau.
Để tới đây khi mà chúng ta mở ra cái cổng dịch vụ công trực tuyến của cả nước thì sẽ thành một cái địa chỉ mà tất cả mọi người vào đấy.
Và đều có thể dùng được cái dịch vụ công của mình dù là nó ở cấp nào, thuộc ngành nào.
Đến nay, cổng dịch vụ công trực tuyến đã kết nối dịch vụ công trực tuyến tại ba lĩnh vực.
Quản lý lao động ngoài nước, an toàn lao động, việc làm.
Qua quá trình triển khai, việc xử lý hồ sơ đã đạt được một số kết quả đáng khích lệ.
Trong đó, riêng lĩnh vực quản lý lao động ngoài nước năm 2017 đã xử lý trực tuyến trên 30.000 hồ sơ, đạt 90% tổng số hồ sơ tiếp nhận.